Gần 2 năm qua từ khi dịch Covid-19 bùng phát, có thể thấy nền kinh tế của Việt Nam đã bị ảnh hưởng.
Và chịu nhiều tác động. Các doanh nghiệp rơi vào cảnh bế tắc khi hoạt động sản xuất bị ngừng trệ.
Người lao động rơi vào cảnh mất việc làm. Tuy nhiên, mới đây sau làn sóng Covid-19 lần thứ tư.
Bùng phát, thành phố Hà Nội đã cho nhiều doanh nghiệp hoạt động trở lại. Do đó các đơn vị cũng.
Phải chủ động lên phương án phòng chống dịch bệnh một cách chặt chẽ khi người lao động trở lại làm.
Việc như là tiêm vaccine cho người lao động, giảm mật độ lao động bằng cách chia ca, xét nghiệm covid mười chín.
Định kỳ cho người lao động. Đây là hình ảnh làm việc tại một bếp ăn của một doanh nghiệp trên.
Địa bàn Hà Nội, số lượng công nhân làm việc có hạn, được chia ca và khẩu trang khử khuẩn theo.
Đúng tinh thần vừa sản xuất vừa phòng chống dịch hiệu quả. Để thực hiện nghiêm việc phòng chống dịch.
Trong sản xuất, các doanh nghiệp quản lý chặt chẽ người lao động, thường xuyên đánh giá nguy cơ.
Lây nhiễm covid 19 theo khuyến cáo của Bộ Y tế.
Chúng ta quay trở lại phục vụ nhà máy này trong tình trạng mà chống dịch thì chúng tôi hàng ngày sẽ phục vụ ở nhà máy Sun House.
Hiện tại là hơn 1.000 suất ăn trên một ngày và chúng tôi tuân thủ các cái quy định 5K của Bộ Y tế.
Đảm bảo cái phòng chống dịch của chính phủ đưa ra của Nghị định 16. Thì hàng ngày chúng tôi vào đây.
Làm việc thì trước khi vào làm việc chúng tôi sẽ đo thân nhiệt và khử trùng, khử khuẩn. Và.
Khẩu trang, mũ mão, tạp dề đầy đủ và tuân thủ các nội quy của nhà máy và Bộ Y tế.
Để đảm bảo cho công nhân làm việc trong khi tình hình dịch Covid-19 vẫn còn nhiều diễn biến khó lường.
Chúng tôi cũng phải thường xuyên tổ chức test sàng lọc, tiêm vaccine đầy đủ cho công nhân trước khi họ.
Quay trở lại làm việc. Mỗi ca làm chúng tôi cũng chỉ sắp xếp không quá 10 công nhân để đảm bảo tốt nhất.
Trong công tác phòng chống dịch.
Ngoài sự chuẩn bị về lao động, các doanh nghiệp còn xây dựng kịch bản tầm soát COVID-19.
Bố trí khu sản xuất, an nghỉ cho công nhân nhằm đảm bảo an toàn cho sản xuất và sản xuất phải an toàn.
Các doanh nghiệp cũng thường xuyên tổ chức test covid 19 theo định kỳ, thiết lập hệ thống quản lý chặt chẽ.
Người lao động, bố trí người lao động theo phương châm 4 cùng, cùng ở, cùng đi làm, cùng làm phân xưởng và cùng ăn.
Công ty vẫn tạo điều kiện cho mình nằm bình thường, nghĩa là khoảng cách thì Covid ấy thì mình cũng ra vào.
Phòng kiểm tra. Đấy thì an toàn của công ty là vào thì.
Bắn nhiệt độ và sát trùng rồi quẹt thẻ quy đấy để an toàn đến lúc công ty và làm. Dịch Covid.
Là một cái thách thức kinh tế rất là lớn đối với nền kinh tế của mỗi quốc gia, trong đó có Việt Nam.
Nó làm đứt gãy các cái chuỗi cung ứng, làm gián đoạn các cái hoạt động sản xuất kinh doanh.
Và đặc biệt nó làm thu hẹp thị phần cũng như là nguồn thu của các doanh nghiệp.
Trước hết các doanh nghiệp phải xác định cái tâm thế là sản xuất kinh doanh trong bối cảnh dịch cũng còn tiếp tục.
Và do đó là phải.
Đề cao những yêu cầu về phòng chữa bệnh, về phòng chống kiểm soát dịch bệnh của Bộ Y tế cũng như của Chính phủ.
Khi mà doanh nghiệp lơ là cái đó thì lập tức họ sẽ trở thành nạn nhân của dịch bệnh.
Và do đó là tự họ làm hại chính mình.
việc các doanh nghiệp chủ động lên phương án phòng chống dịch chặt chẽ hơn khi người lao động quay trở lại làm việc
Là điều hết sức quan trọng và cần thiết bởi dịch Covid-19 vẫn chưa được khống chế hoàn toàn.
Nguy cơ xuất hiện F có thể xảy ra bất cứ lúc nào nếu chủ quan lơ là.
Do đó yêu cầu các doanh nghiệp khi quay trở lại sản xuất kinh doanh phải làm tốt công tác phòng chống dịch theo đúng khuyến cáo của Bộ Y tế và Chính phủ.
Bởi có như vậy, nền kinh tế của Việt Nam mới dần được khôi phục và phát triển.